Nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc, ngày 6 tháng 4 tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã hội đàm với ngài Lee Won Suk, Tổng công tố Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Ngài Tổng công tố Lee Won Suk bày tỏ vui mừng được gặp lại Bộ trưởng Tô Lâm.
Hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Hàn Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Cho rằng chuyến thăm sẽ làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác giữa lực lượng cảnh sát hai nước, phát triển gắn bó chặt chẽ và hiệu quả hơn nữa.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn ngài Lee Won Sok và các đồng nghiệp đã dành thời gian đón tiếp đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam luôn coi Hàn Quốc là một trong những đối tác quan trọng và lâu dài vì lợi ích chung của hai nước.
nhân dân hai nước và vì ổn định hòa bình trong khu vực và thế giới.
Đánh giá cao sự phát triển tích cực trên nhiều mặt quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hàn Quốc.
Cùng với sự phát triển quan hệ ngoại giao giữa hai nước, Bộ Công an Việt Nam và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Đã thống nhất ký bản ghi nhớ về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia vào năm 2019.
Tạo hành lang pháp lý cho sự phối hợp có hiệu quả giữa hai bên trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Hai bên đã tích cực trao đổi thông tin tội phạm, phối hợp điều tra bắt giữ đối tượng người Hàn Quốc.
Thu giữ nhiều kg ma túy đá, đối tượng lừa đảo tại Hàn Quốc lẩn trốn tại Việt Nam.
Trên cơ sở mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Hàn Quốc để tăng cường và phát triển hơn nữa.
Mối quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên xây dựng kế hoạch tăng cường hợp tác cụ thể.
Trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm, hỗ trợ xác minh và điều tra các vụ án cụ thể, trao đổi thông tin nghiệp vụ.
Trao đổi đoàn các cấp, đào tạo nâng cao năng lực thực thi pháp luật, phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho công dân nước này.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia.
Đề nghị phía Hàn Quốc tiếp tục tổ chức các khóa tập huấn tại Hàn Quốc dành cho Bộ Công an Việt Nam.
Về điều tra tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm môi trường, tội phạm mua bán người, phân tích, phục hồi dữ liệu.
Chứng cứ điện tử, đào tạo nâng cao trình độ ngôn ngữ tiếng Hàn.
Ngài Lee Won Sok nhất trí với những đề nghị của Bộ Công an Việt Nam, nhấn mạnh thời gian tới.
Hai bên sẽ tiếp tục đẩy mạnh hợp tác phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy, kinh tế.